Đến sáng nay 20 tháng 12, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vẫn đang đấu tranh lấy lời khai của 44 đối tượng.
Tham gia trong một sòng bạc quy mô lớn vừa bị triệt xóa để làm rõ về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Trước đó vào khoảng 15 h 30 phút ngày 19 tháng 12, Công an tỉnh Đắk Lắk bắt quả tang 44 đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa ăn tiền.
Chủ sòng bạc là Đoàn Đức Thuận, 52 tuổi, trú tại xã Ea Na, huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk.
Thuận khai đã thuê nhà và thuê người cảnh giới để tổ chức đánh bạc.
Trong thời gian qua, mỗi ngày có từ 15 đến 20 con bạc đến chơi, thậm chí có ngày có đến 40 đến 50 con bạc.
Và thông qua việc tổ chức đánh bạc mỗi ngày, Thuận kiếm lời từ 3 đến 5 triệu đồng. Các đối tượng thường là xây dựng cái cổng cao và có camera, đặt camera để theo dõi cơ quan chức năng. Đó, các đối tượng có đối tượng cảnh giới ở ngoài nên cũng gây khó khăn, rất là khó khăn nhiều trong quá trình mà.
Tại chiếu bạc và trên người các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ gần 400 triệu đồng tiền mặt.
Hàng chục điện thoại di động, xe ô tô, xe máy và các dụng cụ phục vụ cho việc đánh bạc.
Ngay trong đêm 19 tháng 12, tất cả 44 con bạc này đã được đưa về trụ sở công an tỉnh Đắk Lắk.
Để phân loại xử lý theo quy định của pháp luật.